Một trong những dịch bệnh đông xuân cần hết sức lưu ý cho trẻ em đó là bệnh tay chân miệng.
Mặc dù bệnh có quanh năm, thế nhưng theo các chuyên gia, tháng 3 là thời điểm bệnh dễ dàng bùng phát.
Và mặc dù là căn bệnh lành tính, thế nhưng đây lại là căn bệnh có những biến chứng nhanh và nguy hiểm nếu không được xử lý đúng và kịp thời.
Đây là một trong những bệnh nhi nặng nhất hiện đang được điều trị tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Sanh Pôn do biến chứng của bệnh tay chân miệng.
Em phải tiêm kháng sinh, theo dõi sát và tiến hành lọc máu.
Theo gia đình, trước đó bé sốt cao liên tục nên chỉ nghĩ là sốt do thời tiết thông thường.
Đến khi nhập viện, các bác sĩ phát hiện ra nhiều nốt trong miệng. Sau thăm khám, bé được chẩn đoán mắc tay chân miệng.

Theo thống kê, từ đầu năm 2018 đến nay, cả nước ghi nhận hơn 3.200 trường hợp mắc.
Con số này khiến chúng ta không thể chủ quan.
Vì dù tay chân miệng là bệnh lành tính, nhưng cũng là bệnh rất dễ tiến triển nhanh và có thể có những biến chứng nguy hiểm.
Chứng của tay chân miệng thì nó có thể biến chứng vào tim mạch, có thể gây sốc tim, biến chứng vào thần kinh, gây các cái tổn thương ở thần kinh rất là nặng nề.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể tổn thương ở trung tâm điều tiết, cái thất điều, run chân, run lẩy bẩy chân tay, hoặc là bệnh nhân có sốc tim trụy mạch và có thể tử vong rất là nhanh.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh khi thấy con.
Mình có triệu chứng sốt, cần kiểm tra tay chân miệng của các bé xem có xuất hiện các nốt đỏ hay không.
Các chuyên gia cũng chỉ ra những đặc thù khác nhau để có thể phân biệt được nốt của bệnh tay chân miệng với các bệnh lý khác.
Các cái nốt của tay chân miệng cũng rất là dễ dàng nhận ra và dễ dàng phân biệt với các cái nốt khác.
Ví dụ như nốt của muỗi đốt thì thường nó sẩn đỏ mà nó sưng lên, nó sẩn đỏ.
Còn nốt của tay chân miệng thì nó lại mụn nước nhỏ, đường kính thường là dưới 3 mm và mụn nước nhỏ trong bóng.
Thủy đậu thì cái bọng nước nó to hơn và các cái vị trí thì nó cũng ít ở lòng bàn chân, chân lòng bàn tay có thể nhưng mà nó ít hơn.
Và thủy đậu thì hay mọc nhất đấy là ở vùng đầu mặt, ở các cái gọi là chân tóc thì thủy đậu nó hay mọc hơn.
Và thủy đậu thì nó không mọc ở trong, ít khi mà mọc trong miệng.
Tay chân miệng là bệnh dễ lây và nguồn lây là qua đường tiêu hóa, dịch từ người bệnh sang người khỏe mạnh qua nước bọt, dịch tiết cơ thể.
Vì vậy, để phòng bệnh, các bậc phụ huynh, nhà trường cần vệ sinh sạch sẽ môi trường xung quanh trẻ, giữ vệ sinh thân thể, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng trước khi tiếp xúc với trẻ, bổ sung đầy đủ các chất dinh dưỡng tăng sức đề kháng cho trẻ.
Nếu có trẻ mắc bệnh, cần cách ly ngay để phòng lây chéo và đưa trẻ mắc bệnh đến cơ sở y tế để có phác đồ điều trị cụ thể.